Tại Quảng Ngãi trong những ngày này, bà con nhân dân vùng lũ đang tập trung xây dựng nhà mới, sửa chữa nhà cũ bị hư hỏng do mưa lũ.
Và với sự chung tay góp sức của các ngành các cấp và đồng bào cả nước, người dân vùng lũ được hỗ trợ kinh phí xây mới, sửa chữa nhà ở.
Công tác này đang được khẩn trương thực hiện để bà con nhân dân kịp đón Tết Nguyên đán.
Tranh thủ những ngày thời tiết nắng giáo, gia đình ông Nguyễn Thường ở xã Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa thuê nhân lực đổ móng xây nhà mới.
Được hỗ trợ 50 triệu đồng cho nhà bị sập do mưa lũ, cùng sự quyên góp của gia đình, ông xây dựng nhà cấp 4 kiên cố bên cạnh căn nhà cũ.
Tuy nhiên do thời gian Tết cận kề, ông thường dự định xây trước hai phòng ở để kịp đón Tết cổ truyền. Sau Tết, ông sẽ tiếp tục hoàn thiện căn nhà mới của mình.
tuy nhiên do thời gian tết cận kề ông thường dự định xây trước hai phòng ở để kịp đón tết cổ truyền sau tết ông sẽ tiếp tục hoàn thiện căn nhà mới của mình

Bên cạnh đó, các địa phương, đơn vị biên phòng, bộ đội triển khai lực lượng giúp dân sửa chữa, hoàn thiện công trình xây dựng. Công tác này đang tập trung đẩy nhanh tiến độ để người dân có nhà đón Tết.
Hiện nay là vận động một số bà con, doanh nghiệp địa bàn một ít kinh phí thì tổ chức cho cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên mua vật liệu, sửa chữa nhà ở cho bà con để có một cái Tết nó an lành.
Những ngày Tết cận kề, sự chung tay của cộng đồng nhân dân vùng lũ đang nỗ lực xây dựng, sửa chữa hoàn thiện nhà ở.
Để kịp thời đón năm mới, những ngôi nhà khang trang, vững chãi hơn sẽ mọc lên trên vùng lũ với niềm tin năm mới đầy may mắn, ấm áp về với người dân vùng lũ Quảng Ngãi.